Tết Trung thu là thời điểm gia tăng các hoạt động buôn bán hàng nhập lậu kém chất lượng, không rõ nguồn gốc đối với mặt hàng bánh kẹo và đồ chơi trẻ em.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm, bảo vệ quyền lợi sức khỏe cho người tiêu dùng, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường nhân dịp Tết Trung thu năm.
Lực lượng quản lý thị trường tỉnh Đắk Lắk tập trung kiểm tra các đơn vị hoạt động sản xuất kinh doanh bánh trung thu, nguyên liệu làm bánh trung thu, đồ chơi trẻ em trên địa bàn, xử lý nghiêm hàng hóa nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ, hạn sử dụng, chứng nhận hợp quy, không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng kết hợp tuyên truyền các quy định của pháp luật về kinh doanh hàng hóa và đảm bảo an toàn thực phẩm, góp phần ổn định thị trường, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, đảm bảo lợi ích hợp pháp của các tổ chức, cá nhân hoạt động sản xuất kinh doanh chân chính và bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Sau Tết Trung thu sẽ tập trung kiểm tra việc thu hồi và xử lý các sản phẩm hết hạn sử dụng không đảm bảo chất lượng.